Kính chào quý vị và các bạn. Bây giờ là bản tin thời sự 120 giây lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Nhật Quang sinh năm 1977 và Lê Đức Toàn sinh năm 1976 cùng ngụ quận Thủ Đức về hành vi.
Trước đó, Quang gọi điện cho Đỗ Quang Minh để thuê ô tô tải chở hàng và hẹn giờ.
Sau đó Minh chạy xe ô tô đến chở trước một tiệm tạp hóa theo sự chỉ dẫn của Quang.
Sau đó, Quang cùng Toàn sử dụng một cây kiềm cộng lực để phá khóa cửa tiệm tạp hóa.
Lấy trộm tài sản mang ra thùng xe ô tô.
Trong lúc cả hai đang lấy trộm tài sản thì bị người dân phát hiện và báo cho cơ quan chức năng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang cả hai đang trộm hàng và trên xe ô tô tải có rất nhiều hàng hóa.
Ước tính khoảng trên 14 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an quận Thủ Đức đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên vừa bắt quả tang Nguyễn Văn Long.
Sinh năm 1968, trú tại xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, đang có hành vi bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng thu giữ tại chỗ 3,955 gram heroin, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Long.
Thu số tiền gần 3 triệu đồng cùng các vật chứng liên quan.
Được biết Long là đối tượng nghiện.
Có 4 tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy. Công an huyện Văn Lâm đang củng cố hồ sơ.
Xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Khoảng 18 giờ tối ngày hôm qua mùng 9 tháng 6, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã bắt quả tang xe ô tô đổ chất thải nguy hại ra môi trường.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 29C 41135 do lái xe Nông Thanh Tướng.
Trú tại thị trấn Tĩnh Túc, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng điều khiển.
Có hành vi đổ chất thải nguy hại ra môi trường tại khu đất trống thuộc phường Bách Quang, thị xã Sông Công.
Chất thải gồm bạt dứa, sắt vụn, nhựa bằng mạch điện tử có dính dầu thải.
Hiện vụ việc được Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Bàn giao cho thanh tra Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Thái Nguyên xử lý theo thẩm quyền.
Ngày hôm qua trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Mai Sơn, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng chức năng vừa kiểm tra, phát hiện xe ô tô khách do Thăng Văn Bình điều khiển.
Chở nội tạng và động vật hoang dã không có nguồn gốc xuất xứ, không có giấy kiểm dịch.
Lực lượng chức năng kiểm tra trên xe có 14 thùng xốp, bên trong chứa gần 1.000 kg nội tạng động vật.
Trong khi kiểm tra, đội tuần tra liên ngành đã phát hiện Nguyễn Thị Năm mang theo hai túi du lịch.
Bên trong có 4 cá thể tê tê.
Kg, một cá thể ba ba gai có trọng lượng 3 kg và một thùng cát tông.
Bên trong chứa 27 cá thể rùa đầu to, trọng lượng 14,5 kg đang ký gửi trong xe.
Các đối tượng khai nhận số động vật và nội tạng trên đều được chuyển ra Hà Nội để tiêu thụ.
Hiện nay tại dự án nâng cấp mở rộng tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn huyện Phong Điền.
Tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện tình trạng hằn lún vệt bánh xe.
Dồn nhựa sóng trâu ở một số vị trí mặt đường.
Các lực lượng chức năng cũng đã tiến hành kiểm tra, rà soát thực trạng trên.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn đi qua địa bàn thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mặt đường tại đây xuất hiện tình trạng hằn lún vệt bánh xe với độ sâu từ 1,5 đến 2,5 cm.
Trước tình trạng này, Chi cục Quản lý đường bộ 2.6 thuộc Cục Quản lý đường bộ 2.
Đã tiến hành rà soát, kiểm tra dọc tuyến quốc lộ 1A, đoạn do công ty trách nhiệm hữu hạn Trùng Phương thi công.
Kết quả cho thấy hiện có 14 vị trí mặt đường bị hằn lún vệt bánh xe.
Dồn nhựa sóng trâu trên tuyến với tổng chiều dài là.
1.550 m. Ngay sau khi có kết quả, đơn vị thi công đã tiến hành cho khắc phục, sửa chữa tại các vị trí trên. Vừa rồi là những thông tin chúng tôi vừa cập nhật. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.